Như truyền hình nhân dân đã thông tin, ảnh hưởng mưa bão của cơn bão số 5 gây lũ quét nghiêm trọng.
Khiến huyện miền núi biên giới Tây Giang, tỉnh Quảng Nam bị cô lập hoàn toàn.
Đặc biệt là 4 xã khu vực biên giới Việt Lào.
Để nhanh chóng ổn định lại cuộc sống cho đồng bào nơi đây.
Nhất là hệ thống thông tin liên lạc với phương châm 4 tại chỗ.
Ngành điện lực tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương triển khai lực lượng để khắc phục hệ thống lưới điện.
Và thực hiện cấp điện trở lại trong thời gian sớm nhất.
Là đơn vị quản lý điện tại hai huyện vùng cao Đông Giang và Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Ngay sau cơn bão số 5 đi qua, công ty điện lực Đông Giang đã huy động lực lượng xung kích.
Tập trung khôi phục lưới điện ở khu vực miền núi.
Đơn vị bố trí lực lượng thành 8 nhóm để tiếp cứu cho lưới điện huyện Tây Giang.
Đặc biệt là điện lên trung tâm hành chính huyện và bốn xã vùng biên giới là Tri, Asan, Gari và Trơm.
Nhưng việc di chuyển gặp nhiều trở ngại do sạt lở.
Đất đá, cây cối vùi lấp khiến giao thông bị cô lập hoàn toàn. Vị trí mà xe nó đi qua không được thì phải khiêng qua để tiếp tục đi. Còn có những vị trí mà mình không khiêng xe qua được thì tiếp tục đi bộ. Và hiện nay thì cũng anh em cũng đã đi bộ lên đến trên Asan để kiểm tra đóng điện tích cho cả các huyện ở trên vùng cao. Từ Tây Giang, huyện Tây Giang lên đến 4 cái xã vùng cao là Asan, Chợ Ôm, Gari thì sạt lở rất nhiều. Thì chúng tôi cũng quyết tâm chia thành 8 nhóm và đi trinh sát trước, kiểm đếm các hệ thống lưới điện bị thiệt hại, và những nhóm sau thì sẽ chuẩn bị phương tiện lên để khắc phục tạm thời cấp điện.
Với nỗ lực của ngành điện, qua 4 ngày huy động lực lượng tập trung sửa chữa.
Đến nay, hệ thống lưới điện nối từ đồng bằng lên trung tâm huyện Tây Giang và xã biên giới A San.
Đã được khắc phục và bắt đầu cung cấp điện trở lại cho người dân ở.
hệ thống lưới điện nối từ đồng bằng lên trung tâm huyện tây giang đã được khắc phục và bắt đầu cung cấp điện trở lại cho người dân
hệ thống lưới điện nối từ đồng bằng lên trung tâm huyện tây giang đã được khắc phục và bắt đầu cung cấp điện trở lại cho người dân